hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong khi mực nước sông Cái đang lên, tại thôn Đắc Lộc 1, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nước mưa đã bao vây nhiều khu dân cư khiến cho người dân không thể đi lại được.
Mưa lớn cũng đã gây ngập nhiều nơi ở xã Phước Đồng, Nha Trang.
Người dân đã phải bê gà, lợn lên cao để tránh ngập lụt.
Hiện các hồ chứa trên địa bàn đã đạt 70% công suất.
Tại Khánh Hòa, mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Nhận được tin báo có nhóm khoảng 60 thanh thiếu niên tụ tập tại khu vực hồ nước công viên thành phố thuộc thành phố Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương điều khiển xe mô tô phân khối lớn có biểu hiện nẹt bô chạy thành đoàn tốc độ cao gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tổ chức lực lượng vây bắt.

Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố hai đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động tín dụng đen cho vay với lãi suất cao từ 180% một năm đến 360% một năm.
Hai đối tượng có tên là Trần Văn Tiệp và Trần Văn Thế, đều trú ở tỉnh Nam Định, thuê nhà tại thành phố Buôn Ma Thuột để hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng này đã in các tờ rơi quảng cáo có ghi số điện thoại và dán trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Người dân muốn vay tiền, các đối tượng sẽ đến xem nhà, tìm hiểu thông tin, khả năng tài chính để tiến hành cho vay.
Trong quá trình vay, người vay đều bị các đối tượng này chụp hình, quay video và nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và gốc sẽ bị chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách để khủng bố tinh thần, làm cho người vay lo sợ nên sẽ tiếp tục vay để lấy tiền trả lãi và gốc.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Và các đồng chí trong bản tin Nhật ký an ninh.